Thông tuyến và áp dụng tăng giá dịch vụ y tế đã làm gia tăng chi phí khám chữa bệnh.
Đây được xem là một trong số những nguyên nhân khiến cho bảo hiểm xã hội Quảng Nam mất cân đối.
Quỹ khám chữa bệnh hơn 200 tỷ đồng.
Và với con số này thì hiện nay Quảng Nam đang đứng thứ ba cả nước về gia tăng đột biến lượt người khám chữa bệnh.
Cũng như chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
6 tháng đầu năm 2016, Bảo hiểm xã hội Quảng Nam chi hơn 659 tỷ đồng.
Cho hơn 1,5 triệu lượt người khám chữa bệnh có bảo hiểm y tế, làm mất cân đối hơn 200 tỷ đồng.
So với cùng kỳ năm trước, số lượt người khám chữa bệnh tăng hơn 110.
Trong đó có nhiều cơ sở khám chữa bệnh tư nhân có số lượt người khám chữa bệnh tăng gấp 3 4 lần.
Làm cho chi phí khám chữa bệnh tăng đột biến, trong đó phòng khám đa khoa An Phước tăng hơn 990%.
Bệnh viện Đa khoa Thái Bình Dương Tam Kỳ tăng 600.
Phòng khám trường Cao đẳng Y tế Quảng Nam tăng trên 623,7% và Bệnh viện Đa khoa Thăng Hoa tăng hơn 611%. Chế độ chính sách xã hội hóa y tế của Đảng.
và bệnh viện đa khoa thang hoa tăng hơn sáu trăm mười một
Nguyên nhân dẫn đến việc bội chi bảo hiểm y tế ngoài việc do thông tuyến và tăng giá dịch vụ y tế.
Còn một số nguyên nhân chủ quan dẫn đến việc bội chi như việc chỉ định sử dụng dịch vụ kỹ thuật y tế không cần thiết.
Định danh, áp giá thanh toán dịch vụ kỹ thuật y tế không đúng quy định.
Thống kê thanh toán trùng, thống kê những dịch vụ kỹ thuật, thuốc, vật tư y tế ngoài phạm vi thanh toán của quỹ bảo hiểm y tế.
Và việc lợi dụng việc thông tuyến để thu hút bệnh nhân.
Trước hết phải nói điều rằng là luật bảo hiểm y tế sửa đổi đã điều chỉnh và là tạo thuận lợi cho người có thẻ bảo hiểm y tế.
Tức là thông tuyến khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Về nguyên nhân khách quan thứ hai, đó là thông tư số 37 điều chỉnh giá viện phí mới.
Thì giá viện phí có tăng hơn so với là giá viện phí cũ.
Và một số nguyên nhân là chủ quan phải kể đến, đó là cái vấn đề hiện nay.
Một số cơ sở.
Bệnh đã sử dụng mang tính đại trà nhiều cái dịch vụ kỹ thuật cận lâm sàng mà cho bệnh nhân.
Một số cơ sở khám chữa bệnh là thu hút bệnh nhân mà nó mang tính không lành mạnh.
Trên tình hình âm ỉ như vậy, Bảo hiểm xã hội Quảng Nam đã báo cáo chính thức Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và Ủy ban tỉnh cũng có những cái giải pháp chỉ đạo trước mắt.
Rất là phải yêu cầu ngành y tế, sở y tế sẽ chỉ đạo với các cơ sở chữa bệnh.
Sẽ sử dụng hiệu quả quỹ bảo hiểm y tế.
Cạnh đó phải có sự chỉ đạo cho các.
Là nhân viên y tế trong ngành y tế.
Phải am hiểu được, giải thích được rõ ràng với người bệnh về chính sách bảo hiểm y tế.
Mặt khác nữa là Ủy ban nhân tỉnh cũng đã chỉ đạo.
Là sẽ tăng cường hơn nữa công tác thanh tra kiểm tra.
Trước tình hình gia tăng đột biến lượt người và chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Tại nhiều cơ sở y tế trong tỉnh. Đề nghị các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Nam.
Cần sớm có biện pháp khắc phục, tổ chức kiểm tra và xử lý nghiêm những cơ sở y tế.
Lợi dụng chính sách để trục lợi, gây bội chi quỹ bảo hiểm y tế bất thường.